Thưa quý vị, mở đầu chương trình là một thông tin đáng chú ý.
Vào ngày hôm qua 28 tháng 3, Cục Hải quan thành phố Hà Nội cho biết đã phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện vụ vận chuyển trái phép hơn 20.000 viên ma túy tổng hợp qua đường chuyển phát nhanh.
Bắt giữ hai đối tượng là Bồ Thị Kim Thoa và Vũ Ngọc Hoàng, tạm trú tại Dương Quảng Hàm, Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngày 21 tháng 3 năm 2017, trong quá trình soi chiếu các lô hàng vận chuyển qua đường chuyển phát nhanh.
Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh đã phát hiện một bưu kiện gửi từ nước ngoài về, tên người nhận là Bồ Thị Kim Thoa.
Kiểm tra lô hàng có trọng lượng 9,7 kg, lực lượng chức năng đã phát hiện 20.418 viên ma túy tổng hợp.
Thoa và Hoàng đã bị bắt khi đến nhận hàng vào ngày 23 tháng 3. Vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Thân.
chú huyện Lai Vung, Đồng Tháp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào chiều ngày
Biết con trai anh Lê Văn Lên, chú huyện Tam Nông đang đi nghĩa vụ công an nên vào tháng 5.
Năm 2015, Thân đã lừa đảo nói rằng có thể xin cho con trai anh này vào học tại trường công an.
Đối tượng đã lừa đảo anh Lên số tiền 870 triệu đồng.
Phát hiện bị lừa, anh Lên đã đến cơ quan công an tố cáo hành vi lừa đảo của Nguyễn Hữu Thân.
Còn vào ngày hôm qua.
Sáng ngày 28 tháng 3, tại xã Sơn Phước, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tòa án quân sự khu vực 2 quân khu 5 đã tổ chức xét xử 4 bị can gồm Hồ Minh Tuấn.
Sô Minh Chứng, Nguyễn Hoàng Minh và Hồ Tấn Nhật đều trú huyện Sơn Hòa về tội hủy hoại rừng.
Theo cáo trạng vào tháng 3 năm 2014, tại lô 1 và lô 2, khoảnh 4 tiểu khu 183 ở Buôn Ma Gú.
Xã Sơn Phước, huyện Sơn Hòa, thuộc lâm phần quản lý của Ban Chỉ huy quân sự huyện Sơn Hòa.
Bốn bị can nói trên đã thuê người chặt phá 13.600 m hai rừng, gây thiệt hại trên 60 triệu đồng.
Tại phiên xét xử, Tòa án Quân sự khu vực 2 Quân khu 5 đã tuyên phạt Hồ Minh Tuấn.
Xô Minh Chứng mỗi người 22 tháng tù, Nguyễn Hoàng Minh và Hồ Tấn Nhật mỗi người 18 tháng tù.
Đồng thời các bị can phải bồi thường thiệt hại do mình gây ra.
Liên quan đến công tác tìm kiếm 9 thuyền viên tàu Hải Thành 26 bị chìm trên vùng biển Vũng Tàu.
vào chiều qua hai mươi tám tháng ba
8 tháng 3 tại Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3, ông Nguyễn Hoàng, Phó Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam.
Chủ trì cuộc họp để chỉ đạo công tác tìm kiếm 9 thuyền viên còn lại đang mất tích.
Ngoài trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 cử hai tàu SAR 413, SAR 272.
Còn có các tàu của cảnh sát biển, hải quân, biên phòng và một số tàu khác cùng nhiều tàu cá của ngư dân tham gia tìm kiếm.
ngoài trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực ba ông nguyễn hoàng phó cục trưởng cứu nạn hàng hải việt nam
chủ trì cuộc họp để chỉ đạo công tác tìm kiếm chín thuyền viên còn lại đang mất tích

Tàu chở hàng hành trình từ Hải Phòng đi Cần Thơ bị nạn.
Và chìm tại vị trí có tọa độ 10 độ 18 phút vĩ độ Bắc, 107 độ 45 phút kinh độ Đông, cách mũi Vũng Tàu khoảng 40 hải lý về phía đông.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công tác tìm kiếm đã nhanh chóng được các cơ quan chức năng triển khai.
Và tàu Petrolimex 14 đã tìm được hai thuyền viên, gồm thuyền trưởng Nguyễn Viết Thắng và sĩ quan bong Hoàng Tiến Khôi. Anh Khôi thông tin lại cho biết tàu bị chìm quá nhanh và thời điểm chìm có 5 thủy thủ.
Đang ở trên cabin. Trong đêm 28 tháng 3, tàu SIR 272 của Trung tâm 3 đã đưa hai thuyền viên được cứu vớt về Vũng Tàu để chăm sóc sức khỏe.
Tại Khánh Hòa, hơn 30 tấn ngư cụ bẫy tôm hùm trái phép đã bị Ủy ban Nhân dân xã Phước Đồng cùng Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Nha Trang.
Thu gom tiêu hủy sau 2 ngày ra quân dọn dẹp vệ sinh lòng lề đường và bờ kè dọc cảng cá Hòn Dớ.
Số ngư cụ bẫy tôm hùm này được người dân tập kết ở đoạn bờ kè dài 3 km từ cầu Bình Tân đến trạm biên phòng Hòn Dớ thuộc xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Tình trạng này không chỉ gây mất mỹ quan đô thị, môi trường biển mà còn đi ngược lại với quy định cấm nghề bẫy bắt tôm hùm tại vùng vịnh Nha Trang đã được Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành.
Được biết trước đó một tháng, xã Phước Đồng đã thông báo đến từng hộ dân để tự nguyện tháo gỡ nhưng không ai chấp hành.
Sau đợt ra quân, xã sẽ bàn giao việc quản lý cho các thôn và công ty môi trường đô thị để tránh tái diễn tình trạng tập kết ngư cụ trái phép.
Thưa quý vị, nhằm phòng ngừa ngăn chặn tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm, đặc biệt là hoạt động buôn bán sản xuất rượu giả dẫn đến ngộ độc rượu trong dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2000.
Mười bảy, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với các lực lượng chức năng thành lập các đoàn liên ngành tăng cường kiểm tra nhằm kịp thời phát hiện, chấn chỉnh các cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống, các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu thủ công.
Tại nhà hàng Minh Anh thuộc khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, đoàn kiểm tra đã phát hiện nhà hàng không có giấy đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận đủ điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.

Không ép giá. Từ đầu chiến dịch đến nay, lực lượng cảnh sát môi trường đã tiến hành kiểm tra 13 nhà hàng ăn uống và 7 cơ sở sản xuất rượu thủ công, tạm giữ gần 1.500 lít rượu không có nguồn gốc xuất xứ.
Kết quả cho thấy, cơ bản các cơ sở đều chấp hành tốt các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm, nhất là chấp hành tốt các quy định về sản xuất kinh doanh rượu, các mẫu kiểm nghiệm nồng độ aldehyde, methanol đều trong ngưỡng cho phép. Để đảm bảo cái giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2017 thì anh em cũng đã chủ động.
trong cuộc chiến dịch đến nay lực lượng cảnh sát môi trường đã tiến hành kiểm tra mười ba nhà hàng ăn uống và bảy cơ sở sản xuất rượu thủ công tạm giữ gần một năm trăm linh lít rượu không có nguồn gốc xuất xứ
Sự vào cuộc tích cực của Công an tỉnh Phú Thọ và các lực lượng chức năng đối với lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm sẽ đem lại một môi trường kinh doanh thực phẩm an toàn lành mạnh để chào đón du khách cả nước và kiều bào nước ngoài trở về đất tổ vua Hùng với một mùa lễ hội bình yên, thân thiện.
Đến thời điểm này, đã có 60 trên 62 xã phường thuộc địa bàn tỉnh Quảng Bình được phê duyệt giá trị bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển với tổng số tiền trên 2.050 tỷ đồng.
Bằng 88% so với kê khai ban đầu, trong đó 1.833 tỷ đồng do Trung ương tạm cấp, số còn lại địa phương tạm ứng ngân sách chi trả.
Để thực hiện mục tiêu đến tháng 6 năm 2017 sẽ hoàn thành việc chi trả bồi thường và hỗ trợ người dân, tỉnh Quảng Bình đang tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Đồng thời phân công trách nhiệm cụ thể cho từng sở ban ngành, đơn vị có liên quan và các cá nhân trong việc thực hiện bồi thường, hỗ trợ thiệt hại cho người dân.
Đặc biệt, tỉnh yêu cầu các địa phương chỉ đạo các xã phường thị trấn sớm thống kê, rà soát đối tượng, định mức đền bù thiệt hại cho người dân.
Sở Tài chính tham mưu cho tỉnh trong việc báo cáo, trình Trung ương những vấn đề liên quan đến chính sách tài chính trong đền bù thiệt hại do sự cố môi trường biển gây ra.
Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, ngăn chặn các hoạt động kích động của các đối tượng xấu.
Chủ động xử lý, ngăn chặn các hiện tượng tụ tập đông người, không để hình thành điểm nóng về an ninh.
Bên cạnh đó phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương các cấp kịp thời phát hiện việc lợi dụng kê khai để trục lợi, chiếm đoạt tiền bồi thường, hỗ trợ.
Với tinh thần xung kích, đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Trong tháng thanh niên, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai ra quân giúp nhân dân làm đường bê tông tại xã Bình Long, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau 2 ngày giúp dân, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm được con đường bê tông dài 300 mét, giúp cho các hộ dân của thôn Thanh Bình, xã Bình Long, huyện Bình Sơn đi lại an toàn, phát triển kinh tế.
Phong trào tình nguyện đổ bê tông các tuyến đường giao thông theo tiêu chí nông thôn mới là hoạt động được tuổi trẻ công an Quảng Ngãi hưởng ứng sôi nổi, mang lại hiệu quả tích cực và ghi dấu ấn rõ nét.
Với phong trào này, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực sự góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, lực lượng bộ đội biên phòng đã phát động chương trình Nâng bước các em tới trường.
Qua gần 2 năm thực hiện, đã có hàng ngàn học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước được hỗ trợ tiếp tục đến trường để tìm kiếm nguồn tri thức.
Với ước mong xây đắp một tương lai tươi sáng hơn. Tại Bình Phước, chương trình Nâng bước em đến trường cũng đã đạt được những kết quả đáng trân trọng.
Đều đặn mỗi ngày, em Làng Khắc Đạt lại được ông ngoại mình đưa đón đến trường bằng chiếc xe máy cũ này. Chú ra tới đường rồi quẹo lại luôn nha.
Trong hành trình đến trường tìm con chữ, chiếc xe ấy bao năm nay đã chở theo ước mơ của chính em và của cả ông bà về mong ước một cuộc sống tươi đẹp hơn.
Cha mẹ để em lại cho ông bà nuôi từ khi còn nhỏ.
Con đường học hành của Đạt cũng lắm trở ngại bởi cái nghèo của ông bà mình.
Nhưng giờ đây, con đường đến trường của Đạt đã rộng mở hơn khi có sự chung tay dìu dắt của cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Bình Phước.
Cho con ăn học và con cảm ơn những chú bộ đội đã cho tiền con để.
Còn đối với Điểu Việt, sau giờ học là khoảng thời gian em phụ mẹ chăm sóc con bò, là tài sản quý giá mà bộ đội biên phòng Bình Phước trao tặng gia đình em.
Gia đình Việt có đến 5 anh em.
Bà mất do bạo bệnh, chỉ còn mẹ đi làm thuê, làm mướn, quán xuyến chăm lo cho cái ăn của cả gia đình và chi phí học tập cho cả năm anh em.
Mỗi tháng nhận được hỗ trợ 500.
Đồng từ chương trình Nâng bước em đến trường từ đồn biên phòng cửa khẩu Hoàng Diệu đã giúp con đường đến trường của em vững chãi hơn. Người chú bộ đội cấp tiền hỗ trợ này rất là vui. Rồi xong rồi sau này cho nó.
Học tới nơi chí chốn, được học giỏi, mấy người bộ đội thì rất là quan tâm. Chương trình Nâng bước em tới trường được Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước triển khai thực hiện từ tháng 9 năm 2000.
Với mục tiêu là mỗi cán bộ chiến sĩ tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh nhận đỡ đầu hai em học sinh đến khi học xong lớp 12.
Mỗi cơ quan đơn vị trong bộ đội biên phòng tỉnh nhận đỡ đầu ít nhất hai em học sinh trên địa bàn và ít nhất một em học sinh của nước Campuchia ở địa bàn đối diện.
Tính đến thời điểm hiện tại, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã nhận đỡ đầu 61 học sinh với số tiền hỗ trợ gần 400 triệu đồng, trong đó có một học sinh Campuchia.
Không ít cán bộ chiến sĩ, công nhân viên quốc phòng trong bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước, cuộc sống vẫn còn khó khăn.
Nhưng việc tự nguyện đóng góp hàng tháng từ việc tiết kiệm lương, phụ cấp, tăng gia sản xuất, lao động gây quỹ để dành tặng cho học sinh khó khăn, với họ không chỉ là trách nhiệm, nghĩa vụ mà còn chứa đựng bao tình cảm yêu thương.
Trong thời gian qua, đồn biên phòng cửa khẩu Hàng Diệu đã phối hợp với lại Đảng ủy, Ủy ban dân xã Hưng Phước và xã Phước Thiện.
Cùng với các trường học đóng chân trên địa bàn tiến hành khảo sát các em đó để đánh giá tình trạng học tập của em, cũng như phối hợp với nhà trường để giúp đỡ các em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Chỉ huy lựa chọn các em là thực sự có hoàn cảnh khó khăn để nhận đỡ đầu.
Và quá trình nhận đỡ đầu học sinh đơn vị thì phân công.
Cán bộ phụ trách là thường xuyên nắm, quản lý, kèm cặp và hướng dẫn các em trong học tập, rèn luyện và giáo dục.
Những cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước vẫn đang ngày đêm hoàn thành nhiệm vụ giữ vững bình yên nơi biên cương Tổ quốc.
Giờ đây, với chương trình Nâng bước em đến trường, họ phải nỗ lực gấp nhiều lần hơn nữa để chung tay với tất cả mọi người, chăm lo cho những mầm non vươn thẳng.
Để những đứa trẻ hôm nay lớn lên trong tình yêu thương sẽ trở thành những công dân hữu.
Mai này. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Tiếp theo mời quý
Vị hãy cùng điểm qua những thông tin có trên số báo ra ngày hôm nay. Thưa quý vị, có thể mất hàng trăm năm nữa mới khắc phục xong hậu quả bom mìn ở Việt Nam. Đó là nhận định được nhiều chuyên gia đưa ra tại buổi họp báo về kết quả khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay cũng đã có bài viết ghi nhận xung quanh vấn đề này.
Theo đó, trên địa bàn cả nước, số bom đạn còn sót lại sau chiến tranh vào khoảng 8.000 tấn, tổng diện tích ô nhiễm và nghi ngờ ô nhiễm khoảng trên 6 triệu hecta.
Điều đáng nói là lượng bom mìn còn sót lại nằm rải rác trên khắp 63 tỉnh thành trong cả nước và vẫn còn một lượng lớn bom mìn chưa được tìm thấy và tháo gỡ.
Từ năm 1975 đến nay, có khoảng hơn 40.000 người chết và 60.000 người bị thương do bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Và có khi cần mất hàng trăm năm nữa để tìm hết cũng như khắc phục các hậu quả do số bom mìn này.
Cũng về vấn đề này, báo Lao động cho biết, trong chiến tranh tại Việt Nam, riêng quân đội Mỹ đã sử dụng khoảng hơn 15 triệu tấn bom mìn.
Trong đó có hơn 7,8 triệu tấn thả từ máy bay và 7,5 triệu tấn sử dụng trên mặt đất.
Tỷ lệ bom đạn chưa nổ chiếm khoảng 5% số lượng bom đạn đã sử dụng.
Tất cả các loại bom mìn vật nổ còn sót lại đều rất nguy hiểm.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên các số báo ra ngày hôm nay.
Tại dự thảo nghị định quy định tổ chức các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Nội vụ đã đề xuất hợp nhất, cơ cấu lại một số cơ quan chuyên môn cấp tỉnh trong thời gian tới.
Đây là một trong những vấn đề nóng được các báo số ra ngày hôm nay quan tâm phản ánh.
Về vấn đề này, báo An ninh Thủ đô có bài Bộ Nội vụ lý giải đề xuất sáp nhập một số cơ quan.
Cụ thể, dự thảo là đề xuất các địa phương sẽ hợp nhất Sở Xây dựng và Sở Giao thông Vận tải.
Hoặc hợp nhất Sở Kế hoạch Đầu tư với Sở Tài chính thành Sở Kế hoạch Tài chính.
Lý giải cho đề xuất này, Bộ Nội vụ cho rằng việc sáp nhập các cơ quan đều dựa trên tính liên kết.
Và chức năng liên quan của các cơ quan, đảm bảo cho việc phát triển kinh tế xã hội.
Giảm thiểu việc trồng chéo và những bất cập đang tồn tại hiện nay.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng nếu sáp nhập, chưa kể việc bộ máy một sở sẽ ở mức khổng lồ.
Gây phức tạp trong công tác quản lý, thì một sở có nhiệm vụ quá lớn cũng là một vấn đề cần cân nhắc kỹ.
Cũng về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay có bài viết ghi nhận ý kiến của nhiều chuyên gia và những người trong cuộc.
Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng cần cân nhắc kỹ và thực hiện thận trọng, tránh gây xáo trộn lớn.
Trong 3 tháng đầu năm 2017, tội phạm mạng đang có những diễn biến phức tạp.
Trong đó nổi lên việc tin tặc sử dụng nhiều thủ đoạn để chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, phản ánh của báo Công an Nhân dân.
Theo thống kê của Tập đoàn An ninh mạng BKAV, trong 3 tháng đầu năm 2017 đã xuất hiện hàng loạt vụ tin tặc.
Sử dụng nhiều thủ đoạn mới đánh cắp tài khoản của người dùng dịch vụ ngân hàng trực tuyến.
Trong đó hai thủ đoạn phổ biến là sử dụng mã độc để đánh cắp thông tin.
Hoặc giả mạo website các ngân hàng, tổ chức tài chính để đánh cắp thông tin qua mặt người sử dụng.
Người dùng dịch vụ ngân hàng trực tuyến cần cảnh giác lưu ý đối với các thủ đoạn này. Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay. Trong phần tiếp theo của chương trình, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo khắc phục quốc lộ 1 bị hư hỏng do bão lũ. Lực lượng chức năng.

Lai, đến đoạn đường trên đã đâm trực diện vào xe ô tô tải chạy ngược chiều do tài xế Bùi Quang Thanh điều khiển. Sau cú tông mạnh, xe ô tô tải bị bẹp rúm phần đầu, hai tài xế xe tải bị.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các nhà thầu thực hiện nghĩa vụ bảo hành theo đúng hợp đồng đã ký kết.
Trường hợp việc hư hỏng vượt ngoài phạm vi bảo hành, cho phép sử dụng vốn của các dự án mở rộng, nâng cấp quốc lộ 1 tương ứng để sửa chữa, phù hợp với nguồn vốn được bố trí.
Đối với việc tăng cường kết cấu áo đường, Thủ tướng Chính phủ đồng ý về nguyên tắc của Bộ Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu và lựa chọn giải pháp thiết kế tối ưu, tăng cường kết cấu áo đường phù hợp đặc thù khí hậu và nguồn vật liệu trong khu vực.
Sử dụng số vốn còn dư của các dự án mở rộng nâng cấp quốc lộ 1 tương ứng để thực hiện tăng cường kết cấu áo đường.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải quyết định và chịu trách nhiệm toàn diện về việc điều chỉnh bổ sung các dự án.
Bảo đảm tiết kiệm hiệu quả theo đúng quy định, không vượt tổng mức đầu tư đã được phê duyệt và số vốn đã được bố trí cho từng dự án.
Liên quan đến tình trạng xe taxi dừng đỗ sai quy định, nhất là trước cổng các bệnh viện gây mất trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hà Nội cho biết đã lập biên bản xử lý gần 1.400 trường hợp xe taxi.
Vi phạm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn trong 3 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Cảnh sát giao thông Hà Nội đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát lưu động, khép kín tuyến thời gian.
Đặc biệt là xung quanh khu vực các bệnh viện lớn, trọng điểm.
Các trường hợp bị xử phạt chủ yếu do các lỗi vi phạm như dừng đỗ sai quy định, đi vào đường cấm, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Lực lượng công an đã tạm giữ 6 phương tiện và hơn 1.300 bộ giấy tờ.
Bên cạnh đó, đơn vị tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng duy trì hiệu quả 15 tổ công tác 141.
Phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn, tiến hành kiểm tra hành chính và xử lý theo đúng quy định.
Thưa quý vị, hàng ngày trên tuyến đường 9 tỉnh Quảng Trị, nhiều phương tiện mang biển kiểm soát Lào khi lưu thông trên tuyến.
Thường vi phạm do thiếu các loại giấy tờ theo nghị định thư giữa hai nước.
Để hạn chế tình trạng này, các ngành chức năng ở dọc tuyến biên giới từ cửa khẩu quốc tế Lao Bảo về đường 9 đã tuyên truyền.
Và tăng cường xử lý các lái xe mang biển kiểm soát Lào vi phạm.
Anh Tâm Sắc là người dân thuộc huyện Sepol, tỉnh Savannakhet, Lào.
Mỗi năm khoảng vài lần anh qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và lưu thông trên quốc lộ 9 Việt Nam.
Để cho những người dân như anh Tâm Sắc hiểu rõ những thủ tục cần thiết khi lưu thông trên đường bộ Việt Nam.
Các ngành chức năng tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Quảng Trị đã luôn hướng dẫn và tuyên truyền một cách cụ thể cho các lái xe là người Lào.
Khi tôi đi qua đây, tôi thường đem các loại giấy tờ như đăng ký xe, tăng xít xe, bản dịch tiếng Việt, bảo hiểm nhân sự xe và hộ chiếu. ເອກະສານລົດເຮົາຕ້ອງ ມີ Cơ quan hải quan cũng đã tuyên truyền các cái văn.
bảo hiểm nhân sự xe và hội chiếu
Sau khi được tuyên truyền, nhiều lái xe mang biển kiểm soát Lào đã dần có ý thức hơn trong việc tuân thủ luật lệ giao thông ở Việt Nam.
Tuy nhiên năm 2016 vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đã xử lý trên 250 trường hợp vi phạm với các lỗi như chạy quá tốc độ.
Không có giấy tờ bản dịch xe sang tiếng Việt hoặc tiếng Anh, bảo hiểm nhân sự xe, phù hiệu phân biệt quốc gia.
Hơn 4.300 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc kiểm tra xử lý trong ngày 28 tháng 3 năm 2017.